Liên quan đến sự cố môi trường biển các tỉnh miền Trung, tỉnh Quảng Trị có diện tích nuôi trồng thủy hải sản khá lớn, trong đó chủ yếu là nuôi tôm nước mặn và nước lợ.
Tuy nhiên, trong thời gian vừa qua, nhiều diện tích nuôi tôm của bà con đã bị thiệt hại nặng.
Trước tình trạng nói trên, ngoài việc đánh giá chất lượng nguồn nước, tỉnh Quảng Trị cũng đã tiến hành thống kê thiệt hại để sớm có biện pháp hỗ trợ, đền bù thiệt hại cho người dân.
Sau sự cố môi trường biển, từ tháng 6 năm 2016, bà con xã Trung Hải, huyện Gio Linh đã bắt đầu thả tôm nuôi trở lại.
Theo người dân, họ vẫn sử dụng con giống đảm bảo chất lượng tại cơ sở cung cấp giống trong nước như những năm trước đây, tuân thủ các quy trình kỹ thuật đã được tập huấn.
Nguồn nước tại hồ nuôi được lấy trực tiếp từ nước biển.
Tuy nhiên, hơn 40 hectare tôm nuôi của người dân ở đây cứ 30 đến 60 ngày tuổi đều bị bệnh gan tụy và chết hàng loạt.
Năm nay thì phải nói là coi như cả vùng này là đều là coi như là dính bệnh tôm mà dài nhất là khoảng độ 45 ngày, 50 ngày là coi như bắt đầu toàn là dính bệnh gan tụy hết.
Nói chung thua lỗ tương đối lớn, riêng gia đình tôi phải trên 100 triệu, vớt vát được thì đủ vốn, còn không thì coi như cũng thua lỗ hết.
Tôi diện tích hiện chư tổng diện tích là 5 mẫu mà cái như là nuôi hai hồ là cỡ mẫu rưỡi thì thiệt hại khoảng 150, 150 đến 170 đó.
Là cụ thể, kể cả nói chung thiệt hại trắng luôn chứ không thu được đồng nào hết.
Tỉnh Quảng Trị hiện có hơn 1.100 hectare diện tích nuôi tôm nước lợ và nước mặn của người dân chưa thể sản xuất trở lại bởi những lo ngại về chất lượng nguồn nước, nhiều hồ nuôi bị bỏ hoang.
Trước tình hình trên, các ngành chức năng của tỉnh Quảng Trị đang tích cực triển khai các giải pháp để sớm hỗ trợ đền bù thiệt hại, giúp người dân ổn định cuộc sống.
Để đảm bảo được cái công tác đánh giá thống kê.

vì vậy tỉnh quảng trị đã tạo ra một cơ cầu đền bùi thiệt hại giúp người dân ổn định cuộc sống
Vì vậy người dân đang rất cần sự hỗ trợ kịp thời của chính phủ và chính quyền địa phương để sớm khôi phục sản xuất, ổn định đời sống.